Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, chiều nay, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức gặp mặt Mừng Đảng, Mừng Xuân.
Tới dự có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu và các đồng chí Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng.
Đánh giá cao những kết quả mà cán bộ, công chức Văn phòng Trung ương Đảng đã đạt được trong công tác tham mưu.
Phục vụ công tác lãnh đạo của Đảng, đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước trong năm hai nghìn mười tám.
Một năm đầy ắp các sự kiện vô cùng khẩn trương, sôi nổi, trong đó nổi bật nhất là Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, năm 2017 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Là năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội 12, tập trung sức để thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Góp phần hoàn thành kế hoạch 5 năm 2016-2020. Tình hình thế giới và trong nước tạo ra thời cơ thuận lợi và cả khó khăn thách thức đan xen.
Đặt ra nhiều yêu cầu mới đối với sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để đáp ứng yêu cầu lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng.
Văn phòng Trung ương cần tiếp tục phát huy truyền thống, kinh nghiệm đã có, tăng cường đoàn kết nhất trí.
Làm tốt chức năng nhiệm vụ của mình, phấn đấu đạt được các mục tiêu đã đề ra với chất lượng, hiệu quả cao hơn năm 2015.
Nhân dịp Tết cổ truyền dân tộc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng gửi lời chúc tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức Văn phòng Trung ương Đảng. Xin thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, chúc các đồng chí và qua các đồng chí đến gia đình các đồng chí, toàn thể anh chị em chúng ta sức khỏe, hạnh phúc, thành công, lập những thành tích mới xuất sắc hơn nữa trong năm con gà 2017. Thay mặt toàn thể cán bộ công chức Văn phòng Trung ương Đảng,
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương trân trọng cảm ơn sự quan tâm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước đối với Văn phòng Trung ương Đảng.
Xin hứa, tập thể cán bộ công chức viên chức Văn phòng Trung ương Đảng sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư tin cậy giao cho.